Theo thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Tính đến cuối giờ sáng nay 12 tháng 7, địa phương này đã ghi nhận nhiều thiệt hại về sản xuất và cơ sở hạ tầng giao thông.
Liên tiếp mưa trên diện rộng những ngày qua đang gây thiệt hại lớn về hoa màu, giao thông trên địa bàn tỉnh Lai Châu, ước tính hơn 3 tỷ đồng.
Cụ thể tại các xã Khuôn Há, Hồ Thầu, Bản Hon của huyện Tam Đường.
Mưa lớn đã gây sạt lở đất, vùi lấp hơn 2 m hai lúa, ngô của người dân.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở, một ngôi nhà bị cuốn trôi, rất may không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở tại các địa phương, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Đã yêu cầu các ngành chức năng và địa phương khẩn trương khắc phục thông tuyến tạm thời trong thời gian sớm nhất.